Kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, trong phiên làm việc ngày hôm nay, Quốc hội dành cả ngày thảo luận tại hội trường.
Về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Tổng kết việc thực hiện nghị quyết số 42 2017 QH14 về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Tại phiên thảo luận vấn đề liên quan đến những góc khuất, những tiêu cực trong đấu giá quyền sử dụng đất thời gian qua.
Đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Phân tích những góc khuất tiêu cực trong đấu giá quyền sử dụng đất thời gian qua.
Đại biểu Nguyễn Thị Thủy, đoàn Bắc Kạn bày tỏ bức xúc trước tình trạng thắng thầu bỏ cọc, thổi giá đất lên cao.
Đại biểu cho rằng không ít nhà đầu tư đã lợi dụng chiêu trò này thắng với mức đấu giá cao chót vót.
Sau đó bỏ cọc nhằm kích giá đất, thổi giá đất để thao túng thị trường, làm lợi cho một nhóm thiểu số.
Việc trả giá quá cao rồi bỏ cọc như vừa qua đã dẫn tới nhiều hệ lụy.
Lấy ví dụ ở Thủ Thiêm, ngay sau cuộc đấu giá đất, nhiều nhà đầu tư đã lợi dụng giá trúng thầu.
Thực chất là giá ảo để té nước theo mưa, đẩy giá đất, giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh lên cao.
Để kịp thời bán ra một số lượng lớn nhà, đất mà họ đã mua gom trước đó.
Có những nhà đầu tư thì còn lợi dụng để nâng giá trị cổ phiếu, trái phiếu của mình.
Nguy hiểm hơn là có những người còn lợi dụng để đánh võng giá trị tài sản bảo đảm cho các khoản vay ngân hàng.
Mà nếu thực hiện chót lọt là có thể rút ruột các ngân hàng.
Và đáng lưu ý là việc giá đất bị đẩy lên quá cao cùng với giá ảo.
Sẽ khiến cho giấc mơ an cư của những người có thu nhập thấp ngày càng trở nên xa vời.
Đại biểu cũng đề cập đến tình trạng quân xanh quân đỏ thông đồng để dìm giá.
Tại nhiều phiên đấu giá đất, tình trạng bắt tay ngầm rút ruột tài sản nhà nước.
Việc thông đồng có thể được diễn ra giữa những người tham gia đấu giá với nhau.
Còn gọi là quân xanh quân đỏ, để lót đường cho một nhà đầu tư đã định sẵn chúng với giá rẻ.
Và giá trị thực của nhiều lô đất đã bị những quân xanh quân đỏ này dìm xuống.
Tình trạng bắt tay ngầm, rút ruột của nhà nước.
Lấy ví dụ gần đây, vụ án ở Hà Nội, các đối tượng đã bắt tay với những người có trách nhiệm.
Để điều chỉnh giá đất rẻ hơn gần một nửa so với giá ban đầu, từ 500 tỷ xuống còn 300 tỷ.
Và nếu như phi vụ này chót lọt thì nhà nước sẽ mất gần một nửa tiền.
Nhưng mà đến nay thì các đối tượng này đã có vụ án này đã có 8 bị can bị khởi tố.
Trong đó có 2 bị can là cán bộ của ban quản lý dự.
Tuy nhiên, dư luận băn khoăn liệu rằng còn nhiều phi vụ tương tự như thế này chưa bị phát hiện hay không?

Nhất quán, đảm bảo tính thống nhất, công khai, minh bạch, tránh tình trạng lạm quyền, nhũng nhiễu, gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp. Chiều qua tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức hội nghị tổng kết dự án xây dựng hệ thống giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ trọng điểm. Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị. Báo cáo tại hội nghị, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, dự án được triển khai từ năm 2016 đến nay, Cục Cảnh sát Giao thông đã phối hợp với các đơn vị liên quan, công an địa phương triển khai xây dựng, lắp đặt hệ thống giám sát trên 1.462 km.
Trong đó 4 tuyến cao tốc dài 481 km và quốc lộ 1A đoạn đi qua 10 địa phương dài 981 km.
Thông qua hệ thống giám sát đã lập biên bản xử phạt gần 111.000 trường hợp, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hơn 56.000 trường hợp, tạm giữ phương tiện 34 trường hợp, kho bạc nhà nước thu gần 290 tỷ đồng.
Phát hiện xử lý nhiều vụ việc khác liên quan đến phạm pháp hình sự, kinh tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long khẳng định việc triển khai lắp đặt hệ thống giám sát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên các quốc lộ trọng điểm và cao tốc là một chủ trương đúng đắn của Chính phủ và Bộ Công an.

Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông cần tiếp tục nghiên cứu, đề xuất hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật để nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống giám sát, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền về trật tự an toàn giao thông, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình khi tham gia giao thông.
Và để làm được điều này thì một trong những điều kiện tiên quyết đó là xây dựng thành công dữ liệu trụ cột, cốt lõi có tính liên kết cao.
Trong đó, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được coi là dữ liệu gốc, nền tảng của chính phủ số, giúp kết nối chia sẻ thông tin dân.
Cư với các cơ sở dữ liệu chuyên ngành khác, làm tăng khả năng khai thác, cập nhật thông tin dân cư, hạn chế tối đa sự trùng lặp thông tin.
Và trước thực tiễn hiện nay, việc kết nối chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã mang đến những bước chuyển hiệu quả và thiết thực.
Theo đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ.
Công an thực hiện việc kết nối, tích hợp, khai thác dữ liệu chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ triển khai dịch vụ công trực tuyến và xét tuyển đại học, cao đẳng, sư phạm mầm non.
Và kết nối, chia sẻ cơ sở dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu về giáo dục đào tạo.
Bộ Công an cũng giúp Bộ Giáo dục Đào tạo rất nhiều trong cái việc mà để kết nối dữ liệu với Bộ Công an, cũng như là kiểm tra cái điều kiện về đảm bảo cái hạ tầng, cái an toàn an ninh thông tin.
Rồi hỗ trợ các cái trường học, các em học sinh lớp 12 để nhanh chóng có cái thẻ căn cước nếu chưa có và có cái mã định danh.
Còn phía Bộ Giáo dục Đào tạo thì kết nối làm việc rất chặt chẽ với bên đó để kết nối dữ liệu với nhau, đồng bộ với cơ sở dữ liệu ngành.
Cũng như là xây dựng những cái phần mềm để tạo điều kiện cho học sinh có thể đăng ký với số lượng lớn như thế.
Có khi có lúc hàng mấy chục nghìn sinh viên vào, bảo đảm cái đường truyền, bảo đảm hạ tầng.
Ngay trong tháng 5, từ mã định danh cá nhân do Bộ Công an cung cấp.
Trên 1 triệu học sinh đã đăng ký thành công việc thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng năm 2022 bằng hình thức trực tuyến.
Cắt giảm thời gian, thủ tục, hạn chế sai sót là những tiện ích từ dịch vụ công này mang lại.
Chúng ta cần phải kết nối cơ sở dữ liệu của Bộ Công an, cơ sở dân cư để chúng ta xác thực xem là học sinh đấy đăng ký dự thi đấy về danh tính có đúng không.
Cái thông tin này xác thực là đảm bảo về sau khi các em đi thi cũng như các em vào sau vào học nữa.
Chứ không phải chỉ trong quá trình dự thi này.
Thứ hai là thống nhất đồng bộ dữ liệu, thì khi đó các em học sinh sẽ đăng ký sẽ không phải khai báo nhiều thông tin nữa.
Và khi các em đăng ký thì những cái gì lựa chọn cơ bản trong quá trình đăng ký dự thi này?
Còn những thông tin cơ bản thì đã được đồng bộ, được xác thực giữa hai bên.
Thời điểm này, Bộ Công an từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối, tích hợp, chia sẻ với 8 cơ sở dữ liệu chuyên ngành do các bộ ngành khác quản lý.
Liên thông dữ liệu, xác thực thông tin tiêm chủng vaccine.
Covid-19, kết nối chia sẻ dữ liệu về tư pháp như hộ tịch khai sinh, khai tử, hộ cận nghèo, đồng bộ trên 18 triệu thông tin bảo hiểm xã hội.
Làm giàu dữ liệu dân cư và tích hợp sử dụng thẻ căn cước công dân thay cho thẻ bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh.
Thực hiện phân cấp, phân quyền đăng ký, cấp biển số xe ô tô gắn máy đến tận xã, huyện, triển khai cấp hộ chiếu phổ thông online trên toàn quốc.
Việc đưa các dịch vụ công thiết yếu trên môi trường điện tử vào hoạt động đã nhận được sự đồng tình ủng hộ rất lớn của người dân, cũng như cho thấy tính hiệu quả trong chuyển đổi số.
Trong thời gian vừa qua, chúng ta đã cho đăng ký hồ sơ thi đại học trực tuyến, cũng là một trong những cái đóng góp rất là tích cực của Bộ Giáo dục Đào tạo với cả tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Và hiện nay chúng ta đang triển khai cái dịch vụ công trực tuyến đối với cấp hộ chiếu.
Và đối với đăng ký phương tiện đến cấp xã là một cái minh chứng cho cái việc các bộ ngành địa phương đang có ý thức trách nhiệm và nhận thức rất tốt về cái bước đi của đề án 06.
Để chúng ta chuyển đổi số của xã hội số và công dân số trong tương lai nó sẽ có những bước đi cụ thể và hiệu quả theo 5 tiện ích mà chúng ta đã thông tin.
Phát huy hiệu quả, khai thác tối đa các giá trị từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ người dân và phát triển kinh tế xã hội.
Dịch vụ công thiết yếu sẽ tiếp tục được hoàn thiện, tích hợp lên cổng dịch vụ công.
Hiện Bộ Công an cũng đang khẩn trương triển khai xây dựng hệ thống định danh và xác thực điện tử trong các giao dịch dựa trên dữ liệu gốc và bổ sung làm giàu cho cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Góp phần đơn giản hóa, giảm thiểu các giấy tờ, thời gian đi lại của công dân và giải quyết thủ tục hành chính theo hướng thông tin, giấy tờ của công dân chỉ cung cấp một lần.
Nhằm khẳng định cam kết hợp tác của Việt Nam với các nước khu vực ASEAN và Nhật Bản trong đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người nói chung và tội phạm mua bán trẻ em nói riêng trên không gian mạng.
Nâng cao vai trò và trách nhiệm của Bộ Công an Việt Nam trong cơ chế hợp tác ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an đã chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức hội thảo ASEAN Nhật Bản về ứng dụng công nghệ trong đấu tranh với tội phạm mua bán trẻ em theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Tội phạm mua bán người trong thời gian qua đang có chiều hướng phức tạp, đặc biệt là nạn mua bán trẻ em trở thành một hiện tượng nhức nhối ở khu vực ASEAN và trên thế giới.
Theo báo cáo toàn cầu của Cơ quan Phòng chống ma túy và Tội phạm của Liên Hợp Quốc về mua bán người năm 2020.
Số nạn nhân là trẻ em của tội phạm mua bán người ở khu vực Đông Á và Thái Bình Dương chiếm đến 1 phần 3 tổng số nạn nhân bị mua bán, tương đương 31.
Đặc biệt, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, các vụ việc mua bán người và mua bán trẻ em trên không gian mạng liên quan đến tội phạm sử dụng công nghệ cao đang ngày càng trở nên phổ biến.
Đòi hỏi nâng cao nhận thức và khả năng ứng dụng công nghệ thông tin trong đấu tranh với loại tội phạm này.
Trong 2 ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 6, với 6 phiên thảo luận, hội thảo ASEAN Nhật Bản về ứng dụng công nghệ trong đấu tranh với tội phạm mua bán trẻ em.
Sẽ là một diễn đàn để các đại biểu đến từ cơ quan thực thi pháp luật các nước ASEAN, Nhật Bản và các tổ chức quốc tế thảo luận chuyên sâu.
Chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn tốt nhất và kiến nghị phương hướng hợp tác, góp phần đấu tranh hiệu quả với tội phạm mua bán trẻ em.
Kết quả đạt được tại hội thảo sẽ là căn cứ quan trọng để làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa ASEAN Nhật Bản trong phòng chống tội phạm mua bán người nói riêng.
Và tội phạm xuyên quốc gia nói chung trong thời gian tới, góp phần triển khai hiệu quả kế hoạch hành động ASEAN Nhật Bản về hợp tác phòng chống khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia giai đoạn.